Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh đã đấu tranh triệt phá hai nhóm đối tượng từ các tỉnh phía Bắc vào Đắk Lắk để hoạt động tín dụng đen, cho vay với lãi suất cao.
Đối tượng bị bắt giữ gồm Nguyễn Quang Toàn sinh năm 1987, Trần Văn Tiệp sinh năm 1997 và Trần Văn Thế sinh năm 2000, cùng trú tại tỉnh Nam Định.
Các đối tượng này cho vay với lãi suất từ 180% một năm đến 720% một năm.
Với các hình thức cho vay như trên nên chỉ trong thời gian ngắn từ tháng 4 năm 2020 đến tháng 8 năm 2020, hai nhóm đối tượng trên đã cho vay gần 500 người dân trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột vay nặng lãi với số tiền giao dịch khoảng trên 5 tỷ đồng.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra để xử lý theo quy định của pháp luật.